Chiều qua ngày 8 tháng 6, hàng loạt cá trên hồ Hoàng Cầu, quận Đống Đa bỗng nhiên chết đồng loạt, nổi trắng mặt hồ.
Cơ quan chức năng đã có mặt và nhanh chóng vớt số cá chết ngay trong đêm.
Nhận được thông tin thì các công nhân của công ty thoát nước Hà Nội cùng 4 cano cũng đã có mặt để vớt cá chết.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 6, trên khu vực Hồ Hoàng Cầu đã xảy ra hiện tượng cá chết nổi trắng hồ Hoàng Cầu.
Nguy cơ gây ô nhiễm môi trường.
Sau khi nhận được thông tin cá chết, các đơn vị chức năng của thành phố Hà Nội triển khai công tác khắc phục ngay trong đêm.
Đến rạng sáng sớm ngày 9 tháng 6, cơ bản số cá chết đã được công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội vớt và di chuyển ra khỏi khu vực.
Mặc dù cá chết đã được dọn sạch nhưng mùi hôi tanh trên mặt nước vẫn còn.
Cũng thời điểm này năm ngoái, ngày 8 tháng 6 năm 2016, tại hồ Hoàng Cầu cũng xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Cơ quan chức năng phải vớt toàn bộ khoảng 5 tấn cá chết mang đi tiêu hủy tại bãi rác Nam Sơn, Sóc Sơn.